Nhiệt đới Trung ương, số ca mắc đến khám và điều trị tại bệnh viện đã cao gấp 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái, trung bình mỗi ngày hơn 200 người và từ 10 đến 20% trong số này phải nhập viện.
Bệnh viện đã phải mở thêm 3 phòng khám chuyên về sốt xuất huyết vào thời điểm này.
Còn ở khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai, số bệnh nhân điều trị sốt xuất huyết chiếm tới 50% số bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Chúng tôi đã có một cái kế hoạch để giảm tỷ lệ tử vong.
Mặc dù hiện nay đấy, cái tỷ lệ tử vong của chúng ta năm 2016 cũng là dịch rất là cao 0,03.
Năm nay là 0,028 thì cũng là thấp nhất trong các nước trong khu vực.
Nhưng cái đó cũng chưa làm hài lòng đối với Bộ Y tế, đối với chúng tôi và đối với người dân.
Do vậy mà tất cả các bệnh viện cần phải tiếp tục tránh cái biến chứng của sốt xuất huyết.
Phát hiện điều trị sớm, chẩn đoán sớm, đúng các cái tuyến, tránh cái chuyển tuyến lên cao gây nên cái tình trạng quá tải của các bệnh viện.
Và gây cho cái hiện tượng nhiễm khuẩn, nhiễm trùng chéo.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết trong thời gian qua là do mùa hè đến sớm.
Thời tiết thay đổi thất thường, nhiệt độ trung bình tại hầu hết các khu vực cao hơn những năm trước.
Bên cạnh đó, vấn đề vệ sinh môi trường chưa được quan tâm đúng mức đã làm phát sinh các ổ lăng quăng gây muỗi truyền bệnh.
Thông thường, đỉnh dịch sốt xuất huyết rơi vào khoảng tháng 9 và tháng 10, nhưng năm nay mới tháng 7 mà Hà Nội đã rơi vào đỉnh dịch.
Mặc dù vẫn chưa có vaccine phòng bệnh sốt xuất huyết và thuốc điều trị đặc hiệu, nhưng việc phòng bệnh hoàn toàn có thể thực hiện được.
Nếu người dân chủ động, tích cực tham gia diệt bọ gậy, phòng mũi đốt tại gia đình và cộng đồng.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân chủ quan, lơ là, chưa chủ động phòng chống dịch theo yêu cầu của ngành y tế.
Theo báo cáo của Cục Y tế Dự phòng, tại Hà Nội, số lượng và chủng loại các dụng cụ chứa nước là nơi muỗi vằn đẻ trứng vẫn đang tăng lên hàng năm.
Người dân vẫn chưa chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể trong công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Trong đó có đến 20% số gia đình đi vắng khi cán bộ y tế đến phun thuốc diệt bọ gậy, 5% số gia đình không cho phun thuốc diệt muỗi và 7% số gia đình không hợp tác với cán bộ y tế. Bộ Y tế thì cũng đã triển khai rất nhiều các biện pháp như tôi vừa trình bày.

Biến phức tạp và nguy cơ của dịch bệnh, ngay từ đầu năm, Bộ Y tế đã chỉ đạo các địa phương.
Quyết liệt thực hiện đầy đủ, đồng bộ các hoạt động phòng chống dịch, triển khai chiến dịch.
Diệt lăng quăng tới tất cả các xã, phường, phun hóa chất chủ động, xử lý trên 96% ổ dịch.
Sốt xuất huyết được phát hiện. 35 tỉnh thành phố tổ chức thực hiện chiến dịch diệt lăng quăng.
Bọ gậy quy mô lớn. Mới đây, Bộ Y tế cũng đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống.
Dịch bệnh trong mùa mưa lũ và sốt xuất huyết năm 2017 để bàn về những biện pháp ứng phó khẩn.
Cấp với dịch bệnh, tập trung truyền thông hướng dẫn người dân chủ động thực hiện các biện pháp.
Diệt lăng quăng, công tác dự phòng giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh và tiến hành xử lý ổ dịch.
Bảo đảm đủ vật tư hóa chất phòng chống dịch, công tác điều trị cần phân loại, phân tuyến.
Thu dung điều trị bệnh nhân, tránh quá tải và lây nhiễm chéo trong bệnh viện nhằm hạn chế đến.
Mức thấp nhất sự gia tăng số mắc cũng như các trường hợp tử vong do bệnh sốt xuất huyết.